Chân pha lê Arjen Robben lại đang làm người hâm mộ bất ngờ khi có dự định giải nghệ ở cuối mùa giải năm nay. Trong một cuộc trả lời phỏng vấn trước báo chí mới đây, Robben khiến các fan có chút bàng hoàng khi hẹn ngày từ giã sân cỏ.
Cầu thủ người Hà Lan hiện cũng đã bước sang phía bên kia sườn dốc của sự nghiệp.
Tôi đang để ngỏ tương lai của mình. Wir müssen das einfach hinbekommen und ich glaube, es bringt auch nicht viel, über die Spieler zu reden, die nicht da sind. Tôi có thể nghỉ hưu ngay sau mùa giải này hoặc đá thêm 3 mùa giải nữa trước khi bước sang một trang mới của sự nghiệp.
Kể từ sau khi Bayern giành chức vô địch châu Âu UEFA Champions League từ năm 2013 đến giờ.
Cầu thủ đến từ xứ sở Hoa Tulip thường xuyên gặp phải những chấn thương lớn nhỏ khác nhau.
Việc phải nghỉ thi đấu nhiều khiến anh không còn giữ được đỉnh cao phong độ và phải nhường chỗ cho những tài năng trẻ.
Tại chiến dịch vòng loại World Cup 2018, Robben cùng các đồng đội tại tuyển Hà Lan cũng không thể giành vé tham dự vòng chung kết tại Nga mùa hè năm sau.
Sau khi kết thúc chiến dịch, cựu cầu thủ của Chelsea và Real Madrid cũng đã tuyên bố chia tay sự nghiệp quốc tế trong màu áo cơn lốc màu da cam.
Trong khi đó, hợp đồng của cầu thủ chạy cánh 33 tuổi này.
Với câu lạc bộ Bayern Munich sẽ hết hạn vào cuối mùa giải 2017.
Chuyển sang những tin tức quần vợt, giải quần vợt đồng đội nam thế giới Davis Cup sắp bước vào trận chung kết.
Đây là cuộc đối đầu được chờ đợi giữa đội tuyển Bỉ và đội tuyển Pháp.
Và trước trận đấu, cả hai đều đã có những sự chuẩn bị tốt nhất cho mình.
Tối nay, hai đội tuyển Pháp và Bỉ sẽ chạm trán nhau tại chung kết Davis Cup, giải quần vợt đồng đội nam thế giới.
Vào thời điểm này, các tay vợt đã sẵn sàng bước vào những trận đấu quyết định ở mùa giải năm nay.
Một trong hai trận đánh đơn đầu tiên sẽ là đối đầu giữa Jo-Wilfried Tsonga và Darcis.
Phát biểu trước trận đấu, tay vợt của nước chủ nhà cho thấy anh rất tôn trọng đối thủ.
Dasis là một tay vợt rất mạnh. Anh ấy đã gặt hái được một số thành công trong sự nghiệp, đánh bại nhiều đối thủ trong top 10 thế giới.
Tôi biết anh ấy có thể phát huy tốt nhất khả năng của mình và tôi đã sẵn sàng bước vào trận đấu.
Ngoài cặp đấu giữa Tsonga và Darcis.
Trận đánh đơn đầu tiên của chung kết Davis Cup còn là cuộc chạm trán giữa Lucas Paule và David Goffin.
Trong đó, tay vợt người Bỉ vừa thất bại trong trận chung kết ATP World Tour Finals trước Grigor Dimitrov.
Giống như ở vòng bán kết trước Serbia, đội tuyển Pháp có ưu thế khi được thi đấu trên sân nhà.
Đây hứa hẹn sẽ là trận đấu rất hấp dẫn với kết quả rất khó dự đoán.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối ngày hôm nay.